Tại tỉnh Bình Thuận, hôm nay đồng chí Hoàng Văn Thắng, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống bão số 12 tại địa phương.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận.
Toàn tỉnh có 7.399 tàu thuyền với 39.772 lao động.
Đến 10 giờ sáng nay, tất cả số tàu thuyền này đã vào bờ và được bố trí, sắp xếp tránh trú bão.
An toàn tại các khu neo đậu tàu thuyền trong tỉnh và các địa phương lân cận.
Trên địa bàn tỉnh hiện có 85 bé nuôi trồng thủy hải sản với gần 1.500 lồng.
Tập trung chủ yếu ở Phú Quý, Tuy Phong và Phan Thiết.
Ủy ban nhân dân các địa phương đã thông báo cho các chủ bè biết tình hình thời tiết.
Ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, bão số 12 để gia cố an toàn hoặc kéo vào nơi an toàn.
Khi có lệnh của cơ quan quản lý.
Tất cả các hồ chứa thủy lợi trên địa bàn tỉnh đều đạt mức nước dâng bình thường.
Hiện nay có 8 hồ chứa đang tiến hành xả lũ điều tiết qua tràn để hạ thấp mực nước, bảo đảm an toàn cho công trình.
Tỉnh Bình Thuận đã chuẩn bị kế hoạch phương án di rời sơ tán dân khi bão đổ bộ trực tiếp.
Hơn 500 cán bộ chiến sĩ các lực lượng quân sự, biên phòng, công an tỉnh cùng các phương tiện.
Thiết bị sẵn sàng cơ động, di rời dân, cứu người, cứu tài sản khi có lệnh.
Đồng thời phân công các đồng chí lãnh đạo trực tiếp xuống địa bàn để chỉ đạo công tác ứng phó.
Trong đó tập trung triển khai ngay các phương án phòng tránh bão theo phương châm 4 tại chỗ.
Và chỉ đạo dừng ngay các cuộc họp không cần thiết để tập trung chỉ huy, chỉ đạo công tác ứng phó với cơn bão số 12.